Tại Cảng Quy Nhơn, Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn đã long trọng tổ chức lễ đón tấn hàng thứ 9 triệu thông qua cảng trong năm 2019.
Đây là dấu mốc ghi nhận những thành quả lao động trong năm qua của tập thể lãnh đạo và công nhân cảng Quy Nhơn.
Cảng Quy Nhơn là cảng tổng hợp quốc gia, đầu mối khu vực của nhóm cảng biển Nam Trung Bộ.
Có điều kiện tự nhiên thuận lợi với gần 1.100 mét cầu cảng, có thể tiếp nhận được các loại tàu biển đến 50.000 tấn hàng cập cảng.
Tổng lượng hàng hóa thông qua cảng trong năm 2019 đạt khoảng hơn 9 triệu tấn, tăng gần 9%.
So với năm 2018, doanh thu đạt hơn 782 tỷ đồng, tăng trưởng hơn 9% so.
Với năm 2018, lợi nhuận đạt hơn 128 tỷ đồng, cao hơn 7% so với cùng kỳ năm 2018.
Nộp ngân sách nhà nước 56 tỷ đồng, thu nhập ổn định cho 830 người lao động, trung bình đạt từ 12 đến 13 triệu đồng một tháng.
Thời gian tới, công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn sẽ đẩy mạnh triển khai dự án mở rộng.
Và phát triển cảng theo quy hoạch đã được phê duyệt, phấn đấu hoàn thành kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh năm 2020 với sản lượng hàng hóa thông qua cảng đạt 10 triệu tấn.